Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Phi Hùng thuộc ấp Tân Phú, xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 phòng đang hoạt động, trong đó có 2 phòng sử dụng tiếp viên phục vụ vượt quá số lượng quy định.
Tiến hành xét nghiệm 14 khách có mặt tại quán, phát hiện 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke về hành vi hoạt động karaoke quá giờ quy định.
Sử dụng nhân viên phục vụ vượt quá số lượng quy định trong một phòng, đồng thời lập biên bản vi phạm hành chính, đề xuất xử lý 11 trường hợp về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc cho vay và thu hồi nợ, một vụ truy sát chém nhiều người vừa xảy ra tại Lâm Đồng đã khiến cho 5 người nhập viện cấp cứu.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt khẩn cấp đối.
Tượng Nguyễn Văn Phước, 44 tuổi, trú tại Đà Lạt và đang tiếp tục tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại trong nhóm côn đồ xông vào quán vịt quay Thuận Phát ở phường 6 thành phố Đà Lạt.
Cầm dao dựa chém người khiến 5 người nhập viện cấp cứu vào ngày 30 tháng 9 vừa qua, trong đó có một nạn nhân bị chém đứt lìa cẳng tay trái.
Khám xét xe của Phước, công an Đà Lạt thu giữ một cây kiếm dài 70 cm, một gậy bóng chảy.

Bình Phước, công an thành phố Đồng Xoài vừa bắt quả tang hai đối tượng đang nhận tiền gốc và lãi của một con nợ tín dụng đen.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bóc gỡ được ổ nhóm chuyên cho vay tín dụng đen có quy mô trên địa bàn.
Phương thức và cách tổ chức hoạt động tín dụng đen của nhóm đối tượng này như thế nào?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi ghi nhận vừa được thực hiện tại tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay là Trần Ngọc Khương.
Tên gọi khác là Quắt và Trần Đăng Khoa, cùng chú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, tạm trú tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Vật chứng thu giữ là hai hợp đồng vay tiền và số tiền 25 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận trong nhóm cho vay còn có 3 đối tượng khác là Trần Đức Tuân, tên gọi khác là Bờm, Đỗ Đức Thiệp, Trần Văn Sơn cùng quê Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cả nhóm 5 người cùng thuê nhà ở và tạm trú tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của nhóm đối tượng trên.
Và phát hiện nhiều giấy tờ, tài liệu, sổ sách, phương tiện liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Ngoài ra còn có cả dao kiếm và vũ khí thô sơ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra thu thập được, từ số vốn ban đầu cho vay là khoảng 700 triệu đồng.
Sau hơn một năm hoạt động, số vốn của nhóm đã tăng lên 5 tỷ đồng.
Số tiền lãi nhóm này thu về vào thời điểm hiện tại là gần 2,5 tỷ đồng.
Tổng số người đã và đang vay tiền của nhóm này trong gần một năm qua là hơn 900 người.
Địa bàn hoạt động của nhóm đối tượng này là liên tỉnh Bình Phước, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay có khoảng 200 người đang vay tiền của nhóm tín dụng đen này.
Với thủ đoạn vay hết sức nhanh gọn, đơn giản, các đối tượng cho vay đến tận nhà người cần vay tiền, tiếp thị và quyết định số tiền cho vay ngay.
Nếu như nhìn vào hình thức kinh doanh người ta thì mình cho vay theo số lượng tiền ạ.
Nhưng người ta buôn bán thì số lượng họ cao hơn, người ta không làm công nhân.
Bước đầu, nhóm đối tượng khai nhận tiền cho vay nếu tính theo lãi ngày là từ 7.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tức là lãi 20% đến 30% một tháng.
Tuy nhiên, tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra thu được có nhiều giao dịch, nhóm đối tượng này cho vay tính lãi ở mức 15.000 đồng một triệu một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ hoạt động tín dụng đen của nhóm đối tượng trên.
Người dân nào đã rơi vào bẫy tín dụng đen, hãy liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài để được hướng dẫn và giúp đỡ.
Liên quan đến vụ án xâm phạm chỗ ở của người khác xảy ra tại căn nhà 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận 1, tp Hcm.
Cơ quan chức năng đã tiến hành các thủ tục khám xét nơi làm việc của bị can Nguyễn Hải Nam, 45 tuổi, ngụ tại thành phố Hà Nội, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 tại Tòa án Nhân dân quận 4 vào trưa nay. Vào trưa ngày hôm nay, xe ô